Seppi nhanh chóng rơi vào thế bất lợi. Mặc dù cứu được tới 3 break point trong game 4 của set 1, nhưng Seppi không thể ngăn cản Murray vượt lên khi lần lượt bị bẻ game ở ván 4 và ván 6, qua đó khép lại set thứ nhất với tỷ số 6-2 dành cho Andy Murray. Sang set thi đấu thứ hai, Murray đã gặp phải sự kháng cự quyết liệt của lão tướng người Ý.